Kính chào quý vị và các bạn.
Từ chiều tối và đêm nay trở đi, ở khu vực Đông Bắc Bộ sẽ chịu tác động của rìa phía Tây áp thấp nhiệt đới.
Sau suy yếu thành vùng thấp. Vì thế trên khu vực sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong đó khu vực ven biển Đông Bắc và Đồng bằng Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Dự báo mưa do hoàn lưu xoáy thấp sẽ duy trì từ đêm nay cho đến khoảng mùng 5 tháng 9.
Sau đó từ ngày mùng 6 trở đi, mưa sẽ giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến 29 đến 32 độ, sau tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Trong khi đó với các tỉnh Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Nên khu vực này chỉ có mưa vài nơi, ngày vẫn có nắng, nhiệt độ không quá cao.
Chủ yếu giao động từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Ở khu vực miền Trung, từ đêm nay trở đi, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng sẽ có mưa gia tăng, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có thể kèm theo lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Dự báo mưa sẽ tiếp tục duy trì đến mùng 6, sau đó sẽ giảm dần.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới ở khu vực này giảm, chủ yếu sẽ dao động từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở xuống đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, chủ yếu có mưa về chiều tối và đêm, diện mưa giải rác.
Riêng trong chiều tối nay và chiều tối ngày mai, ở phía Nam vẫn có mưa vừa mưa to cục bộ.
Và nhiệt độ khu vực này giao động trong ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Ở Tây Nguyên trong ngày mai vẫn có mưa rào và rông nhiều nơi.
Ở phần phía Nam có mưa vừa, có nơi mưa to.
Sau đó từ ngày mùng 5 trở đi mưa giảm dần, chủ yếu có mưa về chiều và tối.
Nhiệt độ ở các tỉnh Tây Nguyên sẽ không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Nam Bộ có mưa rông nhiều nơi, cục bộ miền Đông Nam Bộ có mưa vừa mưa to trong ngày mai.
Sang đến ngày mùng 5, mưa giảm dần, chủ yếu xảy ra về chiều tối.
Ngày có nắng gián đoạn, thời tiết khá dễ chịu với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 28 đến 31 độ, sau đó cũng tăng dần từ 1 đến 2 độ.